Kính thưa quý vị, sau một tuần thí điểm dạy học trực tiếp đã ghi nhận là 34 trường hợp F0 tại các trường.
Và tất cả những trường hợp này đều đã được xử lý theo đúng quy trình.
Và đây là thông tin được ông Trịnh Duy Trọng, trưởng phòng chính trị tư tưởng.
Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm cho biết vào chiều ngày 20 tháng 12.

có bốn giáo viên ba nhân viên và hai mươi bảy trường hợp là học sinh

Quá trình thực hiện ở các nhà trường thực tế đã xảy ra những tình huống như vậy.
Về việc tổ chức đi học trực tiếp cho học sinh lớp 12 và lớp 9 sẽ thay đổi theo cấp độ dịch.
Của một địa phương cấp huyện hay cả tp hcm.
Việc này cũng đã có trong kế hoạch tổ chức dạy học trực tiếp trở lại của các cơ sở giáo dục cũng như thành phố.
Sở cũng đã có văn bản hướng dẫn, trong đó quy định với từng cấp độ dịch.
Thì sẽ có hình thức tương ứng dạy học trực tiếp từ số tiết môn đến từng cấp bậc học.
Khi có sự thay đổi cấp độ dịch, các cơ sở giáo dục sẽ căn cứ theo hướng dẫn để áp dụng linh hoạt.
Để vừa đảm bảo an toàn vừa đảm bảo chuyên môn dạy học.
Bên cạnh đó, sau 2 tuần thí điểm đi học lại, thành phố sẽ sơ kết rút kinh nghiệm.
Sở Giáo dục và Đào tạo cùng Sở Y tế sẽ tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Quyết định việc tiếp tục mở rộng cho học sinh đến trường.